Sáng nay 27 tháng 10, Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn lần thứ 12, nhiệm kỳ 2020-2025 đã khai mạc.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, trưởng đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hồ Chí Minh đến dự và chỉ đạo đại hội.
Dự đại hội có nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Đồng chí Nguyễn Hòa Bình, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao.
Cùng các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước, 345 đại biểu đại diện cho hơn 35.000 đảng viên của Đảng bộ tỉnh Bắc Kạn.
Nhiệm kỳ qua, tốc độ tăng trưởng kinh tế của Bắc Kạn đạt 5,3% một năm.
GRDP đến năm 2020 đạt hơn 12.800 tỷ đồng, tăng 1,5 lần so với năm hai nghìn mười.
GRDP bình quân đầu người năm 2020 đạt 40 triệu đồng một người.
Tỷ lệ hộ nghèo giảm trung bình hơn 2,6.
Một năm, kết cấu hạ tầng được đầu tư xây dựng tương đối đồng bộ, 100% số xã có điện lưới quốc gia.
Các lĩnh vực giáo dục, đào tạo, y tế, văn hóa tiếp tục phát triển, an sinh xã hội được đảm bảo.
Quốc phòng an ninh, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Tổ chức bộ máy từng bước sắp xếp tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đặc biệt một số quy hoạch phát triển kinh tế, xã hội đã được triển khai đồng bộ.
Tạo tiền đề quan trọng để tỉnh Bắc Kạn phấn đấu trở thành địa phương phát triển khá trong khu vực trong thời gian tới.